Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm hôm nay cho biết, trong số 39 trường hợp mắc bệnh COVID-19.
Đang được điều trị tại thành phố, có 5 bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ 2 lần trở lên.
Tổng số trường hợp mắc COVID-19 xác định đến ngày 31 tháng 3 trên địa bàn tp Hcm là 49 trường hợp.
Trong đó 46 ca mắc được ghi nhận từ ngày 9 tháng 3 đến nay.
Hiện có 10 trường hợp được điều trị khỏi bệnh và ra viện.
Trong đó, 3 trường hợp ra viện trong tháng 2 và 7 trường hợp vừa xuất viện trong ngày 29 và 30 tháng 3.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết trong 39 ca bệnh đang được điều trị.
Hiện tại, 5 trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính từ 2 lần trở lên.
Các trường hợp còn lại tình hình sức khỏe ổn định, tiếp tục điều trị, theo dõi.
Thành phố cũng đang cách ly, theo dõi 11.184 trường hợp.
Trong đó có 8.934 người đang được cách ly tại các khu cách ly tập trung của thành phố.